Thành phố Hà Nội đã cấm tất cả các phương tiện vào thành phố, trừ các xe đi luồng xanh.
Tình trạng un tắc tại khu vực đặt chốt phòng chống dịch COVID-19 xảy ra trong 2 ngày đầu.
Đã được khắc phục nhờ phương án phân luồng từ xa và bố trí trực nhiều lớp để đảm bảo giãn cách giao thông.
Trên các tuyến quốc lộ 5, quốc lộ 6, cao tốc Hà Nội Lào Cai và nút giao Pháp Vân Cầu Rẽ.
Không còn tình trạng ùn tắc dù lượng phương tiện lưu thông qua khu vực vẫn bình thường.
Với mật độ khoảng 10.000 phương tiện ra vào thành phố mỗi ngày.
Lực lượng chức năng đang triển khai các chốt như thế nào?
Các phương tiện luồng xanh vận tải được ưu tiên ra sao?
Mời quý vị khán giả cùng theo dõi câu chuyện giao thông ngay sau đây.
Rồi anh lái xe cho hỏi là.

Có nắm được rõ quy định về phòng dịch chưa? Nếu như mà anh không có giấy tờ gì đầy đủ thì mời anh quay đầu để tránh gây ra cái việc ùn tắc ở trên tuyến nhá. Km.
Trên tuyến cao tốc Pháp Vân Cầu Rẽ.
Mỗi phương tiện hướng về Hà Nội khi đi qua đây đều được lực lượng cảnh sát giao thông đội 3.
Cục Cảnh sát Giao thông hướng dẫn kiểm tra giấy tờ.
Nếu phương tiện nào đủ điều kiện sẽ tiếp tục di chuyển về khu vực kiểm soát dịch covid mười chín.
Tại chốt Pháp Vân Cầu Rẽ.
Trường hợp không đủ điều kiện sẽ yêu cầu lái xe quay đầu ngay tại điểm vào.
Để tránh tình trạng ủn tắc tập trung vào một điểm.
Nói chung là các giấy tờ thì có thể là phức tạp một tí.
Nhưng mà nó là cái công tác chung phòng chống dịch thì nói chung là toàn bộ anh em lái xe đều ủng hộ.
Chúng tôi đã xin ý kiến của lãnh đạo cấp trên xây dựng kế hoạch bố trí lực lượng, phương tiện.
Tại các điểm chốt.
Chính vì vậy.
Thì các cái phương tiện để lên trên này quay đầu thì cũng đã giảm nhiều.
So với cái lúc ban đầu chưa triển khai theo cái kế hoạch của chúng tôi.
Và hiện tại bây giờ thì các phương tiện đã nắm rõ được các quy định và các thủ tục.
Để đi qua cái địa bàn thành phố Hà Nội vào trung tâm thành phố Hà Nội.
Thì hiện tại thì là cái ùn tắc là cũng không xảy ra tại cái chốt kiểm dịch cao tốc Pháp Vân Cầu Giẽ Ninh Bình.
Còn đây là hình ảnh trên tuyến cao tốc Hà Nội Lào Cai.
để đảm bảo an toàn
Bảo an toàn cho các phương tiện khi lưu thông qua chốt kiểm soát dịch bệnh.
Lực lượng cảnh sát giao thông đã chủ động phân luồng từ xa.
Đồng thời đối với các xe đã dán thẻ luồng xanh vận tải sẽ được bố trí vào làn khác.
Đặc biệt, tạo điều kiện kiểm tra các quy định phòng chống dịch bệnh.
Theo đúng khuyến cáo của Bộ Y tế.
Ghi nhận thực tế cho thấy so với những ngày đầu.
Tỷ lệ các phương tiện dán thẻ nhận diện luồng xanh đã nhiều hơn.
Tình trạng ùn tắc đã được hạn chế hơn rất nhiều.
Đơn vị đã bố trí lực lượng chốt chặn tại 237.
Địa phận vào tỉnh Lào Cai và chốt chặn tại km 6.
Địa phận vào thành phố Hà Nội.
Thì cũng phối hợp với công an thành phố Hà Nội này.
Phòng cảnh sát giao thông và các đơn vị trên địa bàn của thành phố.
Đây thì có những nhiều làn.
Và thứ hai là lượng xe cũng những ngày này cũng không đông lắm.
Thì đơn vị đã chủ động bố trí một cái luồng riêng.
Để cho dành cho xe ưu tiên và những xe luồng xanh để vào.
Theo số liệu thống kê của Công an thành phố Hà Nội.
Chỉ trong ngày 28 tháng 7.
Tại 23 chốt kiểm soát dịch bệnh trên toàn địa bàn thành phố.
Đã kiểm soát hơn 20 lượt phương tiện.
với hơn 24 lượt người qua các chốt.
Trong đó gần 600 phương tiện vận tải hành khách.
Đáng chú ý, vẫn còn có tới hơn 600 phương tiện.
Không đủ điều kiện đi vào thành phố, bắt buộc phải quay đầu.
Hiện nay, Sở Giao thông Vận tải đã thống nhất với lực lượng.
Tại một số chốt đầu cửa ngõ dần vào thành phố.
Bố trí chốt trực nhiều tầng lớp để đảm bảo giãn cách giao thông.
Đây là phương án đã có từ trước.
Nhưng nhiều lái xe vẫn chưa nắm được.
Nên khi đi sâu vào phía trong.
Đã tạo ra áp lực giao thông những ngày vừa qua.
Tổ chức tuyên truyền cho người dân.
Để nắm được chủ trương của thành phố.
Để thực hiện các biện pháp phòng chống dịch bệnh.
Theo quy định.
Liên quan đến cái việc mà ùn tắc giao thông.
Và do các phương tiện quay đầu.
Tại các vị trí chốt khác.
Thì chúng tôi cũng có điều chỉnh hợp lý.
Đối với các chốt để đảm bảo.
Những cái vị trí.
Thuận lợi quay đầu và cho các phương tiện.
Sau hơn 2 ngày xảy ra tình trạng.
Ùn tắc kéo dài tại chốt kiểm dịch.
Vào cửa ngõ Hà Nội.
Từ hôm qua, cơ bản đã giải quyết được tình trạng ùn tắc.
Trong thời gian tới, lực lượng chức năng.
Duy trì bố trí chốt trực nhiều tầng lớp.
Để đảm bảo giãn cách giao thông.
Kiểm soát 100% phương tiện ra vào.
Không gây ủn tắc tại các chốt ra vào.
Cửa ngõ Hà Nội.